Hạn hán kéo dài đã khiến toàn bộ diện tích rừng tràm ở Cà Mau đặt trong tình thế nguy kịch.
Nguy cơ cháy bất cứ lúc nào.
Cập nhật mới nhất từ Chi cục Kiểm lâm tỉnh Cà Mau, đến thời điểm hiện tại.
Toàn bộ lâm phần rừng tràm và rừng các cụm đảo trên địa bàn tỉnh hơn 43.500 ha đã khô hạn hoàn toàn.
Và có 100% diện tích đã ở mức cảnh báo cháy cấp 5.
Đây cũng là cấp cao nhất trong thang cảnh báo cháy rừng, có thể xảy ra cháy bất cứ lúc nào.
Từ đầu mùa khô năm 2020 đến nay, trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã xảy ra 5 vụ cháy rừng, tổng diện tích là 13.300 m2.